Thưa quý vị, tình trạng mất an ninh đã xảy ra tại thành phố Peshawar của Pakistan trong ngày 1 tháng 4.
Khi lượng lớn người dân tập trung tại các địa điểm phân phối bột mì, qua đó dẫn tới tình trạng chen lấn và dẫm đạp.
Bất ổn bùng phát khi hàng nghìn người dân đổ xô tới các điểm phân phối bột mì trên khắp thành phố và gây ra tình trạng hỗn loạn.
Lực lượng an ninh đã phải sử dụng hơi cay và bắn chỉ thiên để giải tán đám đông.
Ít nhất 16 người đã thiệt mạng do chen lấn và dẫm đạp tại các trung tâm phân phối bột mì ở Peshawar những ngày qua.
Trong khi đó, hàng nghìn túi bột mì cũng đã bị nhiều đối tượng lợi dụng tình trạng hỗn loạn để hôi của từ các xe tải và các địa điểm phân phối.
Chương trình phân phối bột mì miễn phí cho người dân được thực hiện theo chính sách của chính phủ Pakistan.
Nhằm hỗ trợ người dân ứng phó với tình trạng lạm phát tăng cao, hiện đã lên tới mức 35,3% trong tháng 3 vừa qua.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé